Tăng cường chủ nghĩa đa phương, tuân thủ luật pháp quốc tế vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Đó là thông điệp mà đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã thay mặt chính phủ Việt Nam gửi đến toàn thể các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Tại phiên họp sáng ngày 24 tháng 9 theo giờ New York.
Trong khuôn khổ tuần thảo luận cấp cao thường niên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 71.
Trong bài phát biểu tham luận, Phó Thủ tướng đã trình bày những quan tâm và đóng góp của Việt Nam.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực nổi cộm hiện nay.
Về tình hình thế giới, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh xu hướng cải cách, đổi mới sáng tạo.
Tái cơ cấu nền kinh tế tại nhiều quốc gia và quá trình quốc tế hóa đang tạo ra các cơ hội lớn.
Nhằm thúc đẩy hợp tác, liên kết khu vực và toàn cầu.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh kêu gọi các nước cần cùng nỗ lực tăng cường chủ nghĩa đa phương, tuân.
Quốc tế vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Nhấn mạnh chủ nghĩa đa phương, luật pháp quốc tế, hòa bình, hợp tác và phát triển là những nhân tố.
Cốt yếu để xây dựng một khu vực châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Về Biển Đông, Phó Thủ tướng kêu gọi tất cả các bên liên quan kiềm chế, giải quyết tranh chấp.
Bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển 1982, tôn trọng các tiến trình ngoại giao và pháp lý, tuân thủ tuyên bố về ứng xử.
Của các bên ở Biển Đông, sớm tiến tới bộ quy tắc ứng xử.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam cam kết thực hiện thành công các mục tiêu phát triển.
Bền vững, thông báo Việt Nam đang hoàn tất các thủ tục để sớm phê chuẩn thỏa thuận Paris.
Về biến đổi khí hậu, Phó Thủ tướng cũng kêu gọi các nước phát triển hỗ trợ các nước đang phát triển.
Trong đó có Việt Nam, về tài chính, nâng cao năng lực, chuyển giao công nghệ mới, tạo thuận lợi.
Trong thương mại, thông báo Việt Nam đã quyết định ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng.
Bảo an nhiệm kỳ 2020-2021 và tăng cường tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.